Hiệp hội Điều Việt Nam Vinacas cho biết, mặc dù dịch COVID-19 đã bước đầu được khống chế ở Trung Quốc.
Nhưng tình hình lại đang trở nên nghiêm trọng trên toàn thế giới.
Vinacast khuyến cáo kế hoạch xuất khẩu 4 tỷ đô la Mỹ của ngành điều Việt Nam có thể phải xem lại.
Tuy nhiên, Vinacas cũng cho rằng hạt điều là một loại thực phẩm dùng hàng ngày có giá trị dinh dưỡng cao.
Nên dù sẽ bị ảnh hưởng nặng nề bởi Covid-19 và bị cạnh tranh mạnh của các loại hạt khác.
Thì nhu cầu vẫn sẽ không nhỏ.